Thưa quý vị, vào ngày 14 tháng 12, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Ký các quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc thi hành kỷ luật đối với một số lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo thành phố Đà Nẵng.
Cụ thể là kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Lê Trung Trinh.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng nhiệm kỳ 2016-2021 và nhiệm kỳ.
Ông Huỳnh Đức Thơ, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng nhiệm kỳ.
Ông Hồ Kỳ Minh, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, nhiệm kỳ 2016-2021 và 2021.
Ông Trần Văn Miên, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, nhiệm kỳ.
Do đã có những vi phạm và khuyết điểm trong công tác.
Kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với bà Ngô Thị Kim Yến, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng nhiệm kỳ.
Do đã có những vi phạm và khuyết điểm trong công tác.
Tất cả các cá nhân trên.
Đã bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương thi hành kỷ luật về Đảng.